Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp mặt báo chí đầu năm 2000.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy chủ trì buổi gặp mặt.
Tại đây, phóng viên báo chí đặt nhiều câu hỏi liên quan đến các vấn đề về xây dựng đô thị thông minh.
Công tác cải cách hành chính, thực hiện các nội dung về thu nhập tăng thêm, xử lý sai phạm của cán bộ đảng viên.
Trả lời câu hỏi của báo chí, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Thành phố có nhiều nỗ lực trong việc phát huy nguồn lực xây dựng đô thị thông minh.
Xây dựng đô thị sáng tạo phía Đông trên nền tảng phát triển kinh tế số và kinh tế tri thức.
Việc triển khai các nội dung đề án theo tinh thần nghị quyết 54 của Quốc hội đạt một số kết quả.
Các cơ chế chính sách ban hành góp phần sắp xếp, tinh gọn bộ máy tổ chức.
Khuyến khích nâng cao hiệu quả làm việc của cán bộ viên chức, thu hút các chuyên gia, nhà khoa học.
Tài năng đặc biệt tham gia đóng góp cho sự phát triển của thành phố về vấn đề quản lý.
Sử dụng đất công và công tác đền bù giải phóng mặt bằng, tái định cư.
Trong đó nổi cộm là những vụ việc liên quan đến khu đô thị mới Thủ Thiêm vẫn còn tồn tại.
Đảng bộ quyết tâm xử lý triệt để vấn đề, giải quyết thỏa đáng quyền lợi hợp pháp của người dân.
Vấn đề xử lý cán bộ có sai phạm thời gian qua, thành phố chủ động đề ra các giải pháp để kịp thời phát hiện.
Xử lý sai phạm nhằm thực hiện tốt nghị quyết của Đảng về xây dựng, chỉnh đốn Đảng trên tinh thần thẳng thắn khách quan.
Có 3 bài học về công tác cán bộ được Đảng bộ đúc rút, đó là cái gì đúng thì làm, không đúng không làm.
Nếu chập chờn thì đưa ra thảo luận tập thể.
Thứ hai là nguyên tắc tập trung dân chủ. Nếu thấy phức tạp thì phải đem ra thảo luận trong dân chủ.
Việc này giúp làm việc và hành xử an toàn.
Bài học thứ ba là nhạy cảm chính trị, làm lãnh đạo càng cao thì phải biết quyết định của mình ảnh hưởng đến càng nhiều người.